Thưa quý vị, hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam hai bị can về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Xảy ra tại dự án đầu tư xây dựng công trình Hạc Thành Tower, địa chỉ số 3 Phan Chu Trinh, phường Điện Biên, thành phố Thanh Hóa.
Hai bị can bị khởi tố gồm Nguyễn Bá Hùng, 58 tuổi, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài chính, hiện là Bí thư huyện ủy.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân huyện Như Xuân, Ủy viên Ban Kinh tế, Ngân sách Hội đồng Nhân dân tỉnh Thanh Hóa.
Và Văn Xuân Hùng, 63 tuổi, nguyên trưởng phòng quản lý công sản, giá cả thuộc Sở Tài chính.
Hiện nay, cơ quan cảnh sát điều tra đang tiếp tục tiến hành các hoạt động điều tra làm rõ.